các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sông Mã, Công an huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La đã phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ ba đối tượng là người trong cùng một gia đình về hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy. Ba đối tượng bị bắt là Nguyễn Thị Vân sinh năm 1966, trú tại xã Trung Hòa, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên. Em cứ mang về đi để chị bán hộ.
Nguyễn Thị Huệ sinh năm 1977 và Nguyễn Thị Chi sinh năm 1997.
Cùng chú tại xã Nà Nghịu, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ gồm 3 bánh heroin, 5 kg thuốc phiện, một xe máy, một điện thoại di động.
Đồng tiền Việt Nam cùng nhiều tăng vật liên quan đến hành vi phạm tội của các đối tượng.
Tiến hành khám xét nhà đối tượng Nguyễn Thị Huệ tại bản Tiền Phong, xã Nà Nghịu, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Lực lượng công an thu giữ thêm 96 triệu đồng tiền Việt Nam, ba sổ tiết kiệm trị giá 460 triệu đồng.
Và một số tăng vật liên quan khác. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại tỉnh Bình Định, Công an thành phố Quy Nhơn vừa điều tra làm rõ một băng nhóm chuyên trộm cắp xe máy đắt tiền.
Vào đêm 31 tháng 8 vừa qua, trong quá trình tuần tra kiểm soát.
Tổ trinh sát đã phát hiện bắt giữ hai đối tượng đang có hành vi trộm cắp xe máy.
Gồm Nguyễn Hoàng Nhi sinh năm 1991, Nguyễn Hoàng Gia Linh sinh năm 1997.
Là hai anh em ruột cùng chú tại phường Thị Nại, thành phố Quy Nhơn.
Qua đấu tranh khai thác, cơ quan điều tra tiếp tục bắt giữ Võ Minh Thiện sinh năm 1987.
Chú phường Nhân Bình, thành phố Quy Nhơn, là đối tượng đã nhiều lần tiêu thụ tài sản do hai anh em Nhi và Linh trộm cắp.
Cơ quan điều tra công an tp Quy Nhơn đã thu giữ gần chục chiếc xe máy là tang vật của vụ án. Bán
Công an tp Quy Nhơn đã khởi tố bắt tạm giam ba đối tượng Nhi, Linh và Thiện.
Đồng thời điều tra mở rộng vụ án, làm rõ những đối tượng khác có liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Theo thống kê của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam thì lượng tiền giả thu giữ trong 6 tháng đầu năm 2019.
Qua hệ thống ngân hàng kho bạc nhà nước, tăng 9,45% so với cùng kỳ năm 2014.
Điều đáng lo ngại ở đây là các đối tượng không chỉ lưu hành các loại tiền polymer giả.
Mà còn sử dụng đô la giả với thủ đoạn ngày càng tinh vi, nếu chỉ bằng mắt thường thì khó mà nhận biết.
Sau đây là phóng sự được thực hiện tại tỉnh Đồng Tháp.
Với thủ đoạn nhằm đến các quán nhậu, quán karaoke, khi gọi tính tiền.
Các đối tượng viện cớ không có tiền Việt Nam nên thanh toán bằng đô la Mỹ và nhận tiền trả lại bằng Việt Nam đồng.
Ngoài ra, các đối tượng còn tìm cách đổi tiền từ các cá nhân khác nhau với mệnh giá thấp hơn thị trường.
Trong một thời gian ngắn, hai đối tượng đã lưu hành 9 tờ tiền mệnh giá 100 đô la Mỹ giả.
Đó là hành vi của hai đối tượng Nguyễn Thành Trí và Hồ Trinh Luy vừa bị cơ quan công an tỉnh Đồng Tháp khởi tố về hành vi lưu hành tiền giả.
Ở tỉnh Đồng Tháp, mặc dù tội phạm lưu hành tiền giả tuy chưa diễn biến phức tạp so với các thành phố lớn trong cả nước.
Nhưng cũng ít nhiều ảnh hưởng đến đời sống xã hội.
Đa số các đối tượng bị phát hiện là lưu hành tiền Việt Nam giả.
Tuy nhiên, gần đây lại xuất hiện tiền đô la Mỹ giả.
Điều này khiến cho công tác phát hiện, đấu tranh với các tội phạm lưu hành tiền giả gặp rất nhiều khó khăn.
Bởi ít người nhận biết được loại ngoại tệ này. Và nâng cao cảnh giác đối với những cái đối tượng lạ từ địa phương khác đến nhưng mà lại sử dụng tiền với mệnh giá cao và mua hàng hóa trị giá thấp. Nếu mà có nghi ngờ là đối tượng sử dụng.
Tiền giả thì phải tìm cách trì hoãn để nhanh chóng báo cho cơ quan công an gần nhất để truy bắt tội phạm. Không gì là sợ mất tiền mà để cho đối tượng là đổi lại tiền khác hoặc là tìm cách lưu hành nơi khác, là vô tình đã tạo điều kiện cho đối tượng trốn tránh pháp luật. Tiền giả ngày càng được sản xuất tinh vi, khó nhận biết và thủ đoạn của tội phạm về tiền giả cũng không ngừng biến chuyển.
Vì vậy, để công tác đấu tranh với tội phạm này đạt hiệu quả, mọi người cần đề cao cảnh giác với những thủ đoạn vừa nêu.
Vào 22 giờ tối qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long đã thi hành lệnh bắt khẩn cấp và ra quyết định tạm giữ hình sự.
Hai đối tượng có liên quan trong vụ đâm chết một người ở phường 3 thành phố Vĩnh Long.
Hai đối tượng là Dương Tuấn Khang, tên thường gọi là Nhóc, sinh năm 1994 và Huỳnh Hải Bằng, sinh năm 2000.
Đều trú tại phường 5 thành phố Vĩnh Long.
Vào khoảng 23 h 45 phút ngày 1 tháng 9 vừa qua, Vãng Thành Tài, 34 tuổi, chú huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Chở một người phụ nữ trên xe mô tô đi trên đường đến khu vực thuộc khóm 2 phường 3 thành phố Vĩnh Long.
Thì bị hai thanh niên đi trên xe mô tô chạy từ phía sau tới ép xe và bất ngờ dùng dao đâm một nhát vào cổ rồi tẩu thoát.
Tài được người dân gần đó đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Long nhưng đã tử vong trước khi vào bệnh viện.
Sau thời gian điều tra truy xét, lực lượng chức năng đã nhanh chóng bắt giữ hai nghi can là Khang và Bằng.
Khi hai đối tượng này đang trên đường lẩn trốn.
Công an tỉnh Lâm Đồng cho biết vừa bắt giữ đối tượng Kiều Quốc Huy, tạm trú tại phường Lộc Sơn.
Thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng về hành vi giết người cướp tài sản.
Vào chiều ngày 30 tháng 8 vừa qua, người dân đã phát hiện một xác chết được vùi lấp trong khu vực bãi rác.
Tại tổ 6 thị trấn Lộc Thắng, huyện Bảo Lâm.
Kết quả khám nghiệm hiện trường và khám nghiệm tử thi xác định nạn nhân bị đâm 4 nhát vào người.
Nạn nhân được xác định là anh Hoàng Thế Vinh sinh năm 1980, trú tại phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Theo người nhà nạn nhân thì vào ngày 22 tháng 8, anh Vinh sang thành phố Bảo Lộc chở khách bằng chiếc xe Toyota Innova 7 chỗ.
Biển số 47A 99907 trị giá 850 triệu đồng.
Sau đó gia đình không thấy anh Vinh trở về, liên lạc qua điện thoại thì điện thoại bị khóa không liên lạc được.
Ngay sau khi phát hiện ra sát nạn nhân và nhận định là vụ giết người cướp tài sản.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã huy động tối đa lực lượng tiến hành điều tra.
Nghi can Kiều Quốc Huy bị bắt tại thành phố Bảo Lộc cùng với tang vật là chiếc ô tô Innova biển số 47A 09907 và 6 điện thoại di động.
Trong đó có một điện thoại di động của nạn nhân Vinh, 5 khẩu súng và 50 viên đạn.
Tại cơ quan công an, đối tượng thừa nhận là vào ngày 22 tháng 8 năm 2015 đã giết anh Vinh để cướp tài sản.
Hiện công an tỉnh Lâm Đồng đang điều tra mở rộng vụ án.
Tại xóm Khuổi Ngoạ.
Xã Thái Học, huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng vừa xảy ra vụ sạt lở núi.
Hai tảng đá nặng gần 10 tấn bất ngờ lăn xuống nhà anh Triệu Văn Trải sinh năm 1986 làm hai người bị thương.
Mưa to kéo dài trong hai ngày 30 và 31 tháng 8 năm 2015 đã dẫn tới vụ sạt lở núi nói trên.
Khiến căn nhà của anh Trải bị hư hỏng khoảng 70%.
Chị Triệu Thị Tiếp, vợ anh Trải bị gãy tay và con nhỏ bị thương nặng.
Nhận được tin báo, chính quyền địa phương đã huy động lực lượng dân quân tự vệ và bà con trong xóm giúp gia đình dựng lán tạm.
Đến ngày hôm nay mùng 3 tháng 9, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Cao Bằng và huyện Bảo Lâm đã hỗ trợ 4 triệu đồng.
Động viên gia đình vượt qua khó khăn trước mắt để ổn định cuộc sống.
Hiện nay trên địa bàn xã Thái Học, huyện Bảo Lâm vẫn còn 7 hộ gia đình nằm trong khu vực có nguy cơ sạt lở đất đá cao.
Cần di rời ra vùng an toàn để đảm bảo đời sống.
Hoạt động khai thác mỏ đá gây ô nhiễm môi trường, các xe chở đá quá tải khiến đường xá bị hư hỏng, gây mất an toàn giao thông.
Đó là thực trạng đã và đang diễn ra tại một số mỏ đá trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Có bức xúc, người dân địa phương đã nhiều lần phản ánh về tình trạng này.
Thậm chí còn có hành động tiêu cực như ngăn chặn xe chở đá hoạt động.
Tuy nhiên, không hiểu lý do vì sao mà cho đến nay thì thực trạng này vẫn chưa được giải quyết.
Sau đây là phản ánh tại huyện Cam Lộc, tỉnh Quảng Trị.
Tuyến đường nối từ quốc lộ 9 dẫn qua thôn Thượng Lâm, xã Cam Thành, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Đây cũng là con đường vận chuyển nguyên vật liệu cung cấp cho các mỏ đá đang hoạt động trên địa bàn.
Sống ở đây đã lâu, người dân rất bức xúc trước tình trạng ô nhiễm môi trường mỗi khi có xe chở đá chạy ngang qua.
Mùa nắng thì bụi bặm, còn về mùa mưa thì lầy lội.
Hàng trăm hộ dân ở thôn Thượng Lâm, ai ai cũng bức xúc trước tình trạng này. Ở đấy thì quá bụi bặm đó, giống xe thì chạy qua chạy về quá nhiều đó, thì bụi quá bụi luôn, quá sức là bụi.
Xe chở quá trọng tải đã chót đòi đến xe chạy không an toàn cho tất cả các cháu chơi xung quanh đòi hoặc là người đi đường.
Cái thứ ba nữa là về cái lượng nổ mìn, thì lượng mìn quá lớn, chấn động đến nhà cửa của dân cư.
Không chỉ gây ô nhiễm môi trường, hoạt động của các mỏ đá này còn gây mất an toàn giao thông trên tuyến.
Có mặt tại mỏ khai thác đá, theo ghi nhận của phóng viên, có rất nhiều phương tiện vi phạm luật giao thông.
Theo chân một trong những phương tiện này, mặc dù không tiến hành đậy bạt khi chở nguyên vật liệu.
Nhưng lái xe vẫn ngang nhiên hoạt động trên tuyến quốc lộ 9 mà không hề bị lực lượng chức năng nào kiểm tra nhắc nhở.
Thực trạng này tồn tại đã nhiều năm nhưng không hiểu lý do vì sao mà đến nay vẫn chưa được xử lý.
Và đây chính là câu trả lời.
Bọn tôi là sống ở đó là phụ thuộc vào mỏ đá hết.
Mà như mình mà nói ra là cũng sợ ảnh hưởng đến công việc của mình.
Hiện trên địa bàn huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị có 4 đơn vị khai thác đá hoạt động.
Gồm công ty cổ phần Thiên Tân, công ty cổ phần Tân Hưng, công ty cổ phần Minh Hưng, công ty cổ phần Giao thông.
Theo kết quả kiểm tra của Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Quảng Trị.
Mặc dù các đơn vị này đã lập hồ sơ dự án cải tạo môi trường.
Tuy nhiên, trong quá trình hoạt động đã không tránh khỏi gây bụi bặm, ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân. Đặc thù của ngành thì chắc chắn là sẽ có những cái ảnh hưởng môi trường và chúng tôi vẫn tiếp tục theo dõi để yêu cầu doanh nghiệp.
Tích cực thực hiện các biện pháp bảo vệ môi trường trong quá trình hoạt động của mình. Thực trạng này đã tồn tại suốt nhiều năm nay.
Ai cũng hiểu rằng không thể vì lợi ích của doanh nghiệp mà ảnh hưởng đến cuộc sống của cộng đồng người dân.
Xong, ai sẽ đứng ra ngăn chặn cũng như xử lý rứt điểm tình trạng này?
Câu hỏi đó xin được dành cho các ngành chức năng tỉnh Quảng Trị.
Chuyển sang phần tin quốc tế, đã có ít nhất 30 người thiệt mạng và khoảng 100 người khác bị thương.
Trong hai vụ đánh bom liều chết xảy ra ngày hôm qua tại một nhà thờ Hồi giáo của người Shiite tại thủ đô Sana của Yemen.
Các nhân chứng cho biết là vụ đánh bom thứ nhất là do một người đàn ông đã cho nổ khối bom mang trên mình.
Khi lao vào đám đông đang rời khỏi nhà thờ tại quận Jarab phía bắc Sana.
Sau đó khi lực lượng y tế tới hiện trường thì một chiếc xe ô tô gài bom đậu bên đường cũng đã nổ tung.
Trong một tuyên bố trên mạng xã hội, tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng đã thừa nhận tiến hành.
Các vụ tấn công này.
Cùng ngày, liên quân do Ả Rập Xê Út đứng đầu đã tiến hành các cuộc không kích nhằm vào một căn cứ quân sự.
Vào một trường quân sự của lực lượng Houthi tại Yemen.
Hiện chưa có báo cáo thương vong trong các vụ không kích này.
Giới chức các quốc gia Mỹ, Mexico, Guatemala và El Salvador vào ngày hôm qua đã bắt giữ 36 đối tượng.
Bị tình nghi trong chiến dịch truy quét một đường dây buôn người xuyên quốc gia từ Trung Mỹ sang Mỹ.
Cơ quan nhập cư và biên phòng Mỹ cho biết có tổng cộng 17 đối tượng bị bắt giữ tại El Salvador.
Đối tượng bị bắt giữ tại Guatemala và 12 đối tượng bị bắt giữ tại Mexico.
Chúng được cho là đã tham gia vào một đường dây đưa người, trong đó có cả phụ nữ và trẻ em qua biên giới để vào Mỹ.
Cơ quan này cũng cho biết là 22 bất động sản tổng trị giá hơn 2 triệu đô la Mỹ cùng xe cộ và nhiều loại vũ khí.
Của những kẻ tình nghi cũng đã bị thu giữ.
Chỉ trong ngày hôm qua, Hải quân Italia, lực lượng bảo vệ bờ biển Italia, các tàu của tổ chức Bác sĩ Không Biên giới.
Và một số tàu của cơ quan kiểm soát biên giới thuộc Liên minh.
Châu Âu đã giải cứu được gần 3.000 người di cư đang trôi giạt trên biển.
Trên hàng chục con tàu đang hướng về phía các cảng của Italia.
Hàng chục vụ tìm kiếm cứu nạn các thuyền di cư đã được tiến hành liên tục và khẩn trương trong ngày 2 tháng 9.
Trên phạm vi hàng trăm km vuông ở Địa Trung Hải.
Đây là đợt giải cứu số người di cư lớn nhất trong một ngày từ trước tới nay của các lực lượng cứu hộ.
Đáng chú ý là một tàu hải quân Italia đã phát hiện 6 xác người nhập cư trong hầm của một con tàu cũ.
Chở 781 người ở ngoài khơi đảo Sicily.
Kể từ đầu năm đến nay, Italia đã tiếp nhận 110 người di cư từ Bắc Phi và Trung Đông.
Bộ Nội vụ Italia cho rằng con số này sẽ còn tăng lên trong thời gian tới.
Bộ trên ước tính là sẽ có khoảng 20.000 người di cư nữa tới Italia bằng đường biển.
Và đang tích cực tìm kiếm chỗ trú ẩn cho họ tại các trại tị nạn vốn đã trở nên quá tải.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm do Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an cung cấp.
Và dự báo thời tiết cho các vùng trên cả nước.
Truy nã đối tượng Bùi Thị Kim Hoa, sinh năm 1967, nơi đăng ký thường trú 185/10.
Dương Bá Trạc, phường 1, quận 8, thành phố Hồ Chí Minh.
Can tội trộm cắp tài sản. Quyết định truy nã số 1 ngày 20 tháng 12 năm 2011.
Đơn vị ra quyết định, Công an quận 8, thành phố Hồ Chí Minh. Thân nhân đối tượng, họ tên bố, Bùi Văn Ba.
Họ tên mẹ Cù Thị Nho.
Truy nã đối tượng Phan Phong Ái, sinh năm 1970. Chỗ ở trước khi trốn, phòng trọ số 88C, đường 300.
Khu phố 5, phường Phước Long B, quận 9, thành phố Hồ Chí Minh.
Can tội cố ý gây thương tích, quyết định truy nã số 3 ngày 11 tháng 5 năm 2015.
Đơn vị ra quyết định, Công an quận 9, thành phố Hồ Chí Minh. Thân nhân đối tượng, họ tên bố.
Phan Phong Thắng.
Họ tên mẹ Nguyễn Thị Liên.
Truy nã đối tượng Bàn Văn Cường.
Sinh năm 1993.
Nơi đăng ký thường trú.
Thôn Trồi 2, xã Lục Sơn, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Can tội cố ý gây thương tích.
Quyết định truy nã số 19 ngày.
ngày mười một tháng bảy năm hai nghìn mười năm
Đơn vị ra quyết định.
Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Thân nhân đối tượng.
Họ tên bố Bàn Văn Đông.
Họ tên mẹ Nguyễn Thị Chi.
Mọi công dân khi phát hiện các đối tượng trên.
Hoặc biết thông tin có liên quan về đối tượng.
Báo ngay cho Cục Cảnh sát truy nã tội phạm.
Địa chỉ 47 Phạm Văn Đồng, Cầu Giấy, Hà Nội.
điện thoại sáu mươi chín hai mươi một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
di động chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín
Hoặc báo cho cơ quan công an nơi gần nhất biết để xử lý.
Chúng tôi đảm bảo giữ bí mật cho người đã cung cấp tin.
Và có phần thưởng với người đã cung cấp tin có giá trị để bắt được đối tượng.
người nào bao che báo cho cơ quan công an
Chứa chấp các đối tượng trên thì bị xử lý theo pháp luật.
Đề nghị thân nhân, gia đình các đối tượng trên.
Có trách nhiệm động viên, giải thích cho người bị truy nã ra đầu thú.
Để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết tại khu vực phía Tây Bắc Bộ vào ngày mai trời nhiều mây.
Có mưa rào và dông, đề phòng khả năng sẽ có gió giật mạnh trong cơn dông.
Sang đến ngày mùng 5 và ngày mùng 6.
Ngày nắng, chiều tối có mưa rào và dông vài nơi.
Nhiệt độ dao động ở mức là từ 29 đến 33 độ.
Sáng nay, vùng xoáy thấp dịch chuyển và đã gây mưa trên diện rộng cho các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Do tình trạng nhiều mây và có mưa trong ngày khiến cho nền nhiệt độ không tăng cao.
Phổ biến ở dưới ngưỡng 33 độ.
Thời tiết khá là mát mẻ và sang đến ngày mai.
Cường độ mưa có xu hướng giảm hơn so với ngày hôm nay.
Sau đó khoảng từ ngày mùng 5, hệ thống gây mưa sẽ suy yếu dần.
Thời tiết trở lại trạng thái khô ráo.
Ban ngày trời có nắng nên nhiệt độ sẽ tăng dần.
Với nhiệt độ phổ biến ở mức là từ 31 đến 34 độ.
Có nơi ở mức trên 34 độ.
Đến với các tỉnh Trung Bộ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế trong 3 ngày tới.
Thời tiết ít có sự biến đổi, phổ biến ít mưa, ngày nắng nhiều.
Chiều tối có thể có mưa rông cục bộ xuất hiện vài nơi vào thời điểm chiều tối.
Nên nhiệt độ có xu hướng tăng dần.
Một số nơi sẽ có nắng nóng.
với nhiệt độ đạt trong khoảng là từ 25 đến 36 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Thời tiết trong 3 ngày tới.
Trời mây thay đổi, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Chiều tối sẽ có mưa rào và rông vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày đạt ở ngưỡng là từ 33 đến 36 độ.
Khu vực Tây Nguyên.
Thời tiết trong vài ngày tới cũng không có nhiều biến động.
Trời mây thay đổi, ngày nắng, chiều tối sẽ có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Nhiệt độ ngày đêm đạt trong khoảng là từ 29 đến 32 độ.
Đến với khu vực Nam Bộ.
Đời gió Tây Nam hoạt động với cường độ yếu đến trung bình.
Chiều tối có thể sẽ có mưa rào nhẹ, lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Ban ngày trời nắng, thời tiết khô ráo.

Biến trong khoảng là từ 32 đến 34 độ.
Thời tiết khá thuận lợi cho lưu thông cũng như là hoạt động sản xuất sinh hoạt của bà con nơi đây.
Bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.